Xin kính chào quý vị và các bạn.
Với hình thế gây mưa do rãnh mây rông kết hợp với hội tụ gió.
Nên trong đêm nay tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ vẫn có mưa.
Tập trung chính ở vùng núi và trung du.
Khu vực đồng bằng mưa không quá nhiều.
Sang đến 2 ngày tới mưa tiếp tục giảm.
Mưa vừa mưa to chỉ tập trung chính ở vùng núi.
Ngày có nắng nhiều hơn khiến nền nhiệt tăng nhẹ trở lại.
Ngày đêm giao động từ 24 đến 34 độ.
Tuy nhiên từ đêm ngày 18 mưa rông có xu hướng tăng trở lại.
Vì thế nền nhiệt lại giảm đi đôi chút.
Do mưa kéo dài nên bà con vùng núi cần đề cao cảnh giác.
Với các hiện tượng lũ quét, sạt lở đất đá ở khu vực ven sông suối.
Đặc biệt là vào thời điểm về đêm.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới.
Lượng mưa cũng giảm đi đôi chút.
Nhưng do mưa đã kéo dài nhiều ngày trước đó.
Nên nền đất trở nên tơi xốp, rất dễ sạt lở.
Nên người dân cần hết sức cảnh giác.
Mưa giảm cũng khiến nền nhiệt cao nhất tại đây tăng nhẹ lên.
Ở ngưỡng 30 ba mươi ba độ.
Nhưng trạng thái giảm mưa cũng sẽ chỉ tạm thời.
Bởi sang đến đêm ngày 18, mưa rông sẽ lại tăng cả về diện và lượng.
Nền nhiệt cũng vì thế mà giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Khu vực Trung Bộ, sau 2 ngày nắng nóng hạ nhiệt.
Thì đến ngày hôm nay số điểm nắng nóng sẽ gia tăng trở lại.
Trong 3 ngày tới, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Phổ biến mưa vài nơi, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gai gắt.
Với nhiệt độ trưa chiều phổ biến từ 35 đến 38 độ.
Vùng núi phía Tây có nơi 38 39 độ.
Bà con nơi đây cần lưu ý.
Khi sử dụng điện, tránh tình trạng quá tải gây cháy nổ, hỏa hoạn.
Nhận định xa hơn, khu vực Thanh Hóa và Nghệ An.
Từ đêm ngày 19 sẽ có mưa rông trở lại.
Do ảnh hưởng của hệ thống gây mưa tại Bắc Bộ.
Nên nắng nóng cũng giảm đi phần nào.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Không nằm ngoài tác động của gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn.
Nên có nắng nóng gay gắt với nền nhiệt cao nhất ngày.
Giao động từ 36 đến 38 độ.
Chỉ riêng phần từ Khánh Hòa đến Bình Thuận.
Mức nhiệt thấp hơn.
Khi giao động từ 33 đến 36 độ.
Về chiều tối, người dân nơi đây.
Vẫn nên đề cao cảnh giác với mưa rông.
Kèm theo tố lốc cục bộ có thể xảy ra.
Vùng cao Tây Nguyên trong hôm nay và ngày mai.
Thời tiết có nắng nhiều vào ban ngày.
Còn chiều tối, khu vực vẫn duy trì mưa rào.
Và rông rải rác do hoạt động của đới gió Tây Nam.
Sang đến ngày 18 và 19.
Lượng mưa và diện mưa sẽ gia tăng hơn.
Các hiện tượng thời tiết cực đoan như.
Sấm sét và gió giật mạnh cũng sẽ xuất hiện nhiều hơn.
Bởi vậy khi lưu thông.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Nền nhiệt trên khu vực vẫn giao động.
Từ 21 đến 32 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ cũng duy trì.
Mưa rông rải rác đến ngày mai.
Và từ chiều tối ngày 18.
Khi gió Tây Nam hoạt động mạnh hơn.
Thì mưa rông sẽ tăng cả về diện và lượng.
Trong cơn rông cũng cần đề cao cảnh giác.
Với tố lốc và gió rất mạnh.
Mưa tăng cũng khiến cho nền nhiệt tại đây giảm nhẹ.
Trưa chiều mai giao động từ 31 đến 34 độ.
Và giảm từ 1 đến 2 độ.
Trong 2 ngày tiếp theo.